Bên cạnh việc chấm dứt hoàn toàn hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh, nuôi trồng khai thác thủy sản trong phạm vi quản lý Hồ Tây.
Thì việc tìm ra giải pháp khai thác nhằm đảm bảo cân bằng môi trường sinh thái cũng là một vấn đề đáng quan tâm.
Hồ Tây là góc lãng mạn nhất trong bức tranh Hà Nội đa màu, là lá phổi xanh trong mát trong tâm hồn người Hà Nội và những du khách đến với Hà Nội.
Hy vọng rằng thời gian không lâu nữa sẽ không còn một mặt nước thiếu oxy.
Du khách tìm đến Hà Nội sẽ vẫn đứng trước một hồ Tây huyền thoại với mặt nước xanh mênh mông, nơi có môi trường sinh thái trong lành.
Dù mới đầu năm nhưng trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang đã liên tiếp xảy ra các vụ người.
Chặt phá, phát vén rừng trái phép.
Huyện Lục Nam hiện có gần 9.000 hecta rừng tự nhiên, rừng phòng hộ cần được bảo tồn.
Tình trạng này đang gây rất nhiều khó khăn cho công tác bảo vệ rừng của lực lượng kiểm lâm địa bàn.
Đây là hiện trạng gần 1 hectare rừng tự nhiên bị chặt phá trên địa bàn xã Nghĩa Phương.
Vì sai phạm này, ba hộ dân liên quan đã bị xử phạt hành chính gần 15 triệu đồng.
Mình phát lùa nó bén nó cháy vào thì là thôi vén nô một tí để cho nó gọn thôi chứ cũng không.
Biết là sai thì cũng là vi phạm thì cũng nộp phạt rồi.
Và bây giờ chỉ đang khắc phục để trồng mới, trồng lại rừng.
Được biết năm 2016, trên địa bàn xã Nghĩa Phương đã xảy ra 5 vụ người dân tự ý phát vén rừng tự nhiên.
Làm thiệt hại khoảng 3 hectare rừng.
Đối với địa bàn này là một cái thôn giáp với tỉnh bạn Hải Dương.
Nhưng mà lại cái diện tích của họ này lại nằm trong cái diện tích mà đã được quy hoạch cải tạo.
Chúng tôi lập hồ sơ.
Xong đó là tỉnh chưa đồng ý cho cải tạo nên là hộ khai thác rừng trồng phát vén lên.
Chứ cũng cái việc đó là chúng tôi phát hiện là chậm, chứ không để kịp thời được.
Trong 2 tháng đầu năm 2017, lực lượng kiểm lâm huyện Lục Nam đã phát hiện 8 trường hợp người dân tự ý phát vén rừng tự nhiên.
Tại các xã Nghĩa Phương, Lục Sơn, xử phạt gần 50 triệu đồng, gần bằng số vụ của cả năm 2015.
Dù đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra bảo vệ và tiến hành xử phạt nghiêm.
Theo quy định. Tuy nhiên, do lực lượng kiểm lâm mỏng.
Trong khi đó, lợi ích từ rừng trồng mang lại quá lớn, rừng tự nhiên trên địa bàn thì lại nghèo kiệt.
Nên người dân đã đánh liều phát vén và sẵn sàng chịu phạt để trồng rừng kinh tế.
Hạt kiểm lâm Lục Nam thì tổng số biên chế là có 20 người.
Trung bình là có một người là quản lý 2.000 hecta, về cơ bản là khó khăn rất nhiều.
Liên tiếp xảy ra các vụ phát vén rừng ngay từ đầu năm.
Giữ và bảo tồn các diện tích rừng tự nhiên, rừng phòng hộ đang thực sự là thách thức lớn.
Đối với lực lượng kiểm lâm huyện Lục Nam.
Những gì đang diễn ra khiến nhiều người đặt câu hỏi.
Liệu chế tài xử phạt như hiện tại có đủ sức răn đe và ngăn ngừa hành vi phá rừng trái phép?
Hiện nay do biến đổi khí hậu, thời tiết mưa nắng bất thường.
Làm cho hầu hết diện tích cà phê ở Đắk Lắk ra hoa đậu quả không đồng đều.
Theo các chuyên gia và kinh nghiệm làm vườn của người trồng cà phê ở thủ phủ cà phê Đắk Lắk.
Nguy cơ mất mùa cà phê niên vụ 2017-2018 đang hiện hữu rõ rệt.
Gia đình chị Lưu Thị Huyền, xã Hòa Đông, huyện Crong Park, Đắk Lắk có 1,5 hectare cà phê kinh doanh.
Nhiên vụ cà phê năm 2016, thời tiết khô hạn kéo dài, ảnh hưởng lớn đến cây cà phê.
Thế nhưng nhờ chủ động tưới nước và chăm sóc tốt nên 1,5 hectare cà phê của gia đình chị Huyền.
được tạo ra
Vẫn cho thu hoạch 5 tấn cà phê nhân.
Năm nay, diễn biến thời tiết thất thường, trước Tết và sau Tết Nguyên đán có mưa rải rác.
Mặc dù gia đình chị Huyền chưa tưới nước, vậy mà hầu hết diện tích cà phê đã nở hoa.
Tuy nhiên, hoa cà phê nở không đều, tỷ lệ đậu quả rất ít.
Nhưng mà năm nay do thời tiết cũng bất thường nên đến thời điểm này thì cũng giờ mới tưới. Cái tỷ lệ mà đậu hoa đậu quả nó cũng nói chung là cũng giảm sút nhiều. Năm nay thời tiết thất thường, xuất hiện mưa rải rác, trời ít nắng nên cây cà phê chưa được phơi khô, phân hóa mầm hoa và vẫn chưa được tưới nước chủ động.
Tuy nhiên toàn bộ diện tích cà phê đã ra hoa nhưng ra hoa không đồng đều.
Thậm chí nhiều vùng quả cà phê đang chín, đang thu hoạch.
Cây vẫn ra hoa, gây nhiều khó khăn cho các nông hộ.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 204.000 hecta cà phê, trong đó có gần 194.000 hecta cà phê kinh doanh cho thu hoạch.
Với sản lượng mỗi năm đạt từ 455.000 tấn cà phê nhân trở lên, hiện nay đã là tháng 3.
Như mọi năm, cây cà phê đã được tưới 3 lần, nhưng năm nay người dân Đắk Lắk mới đang tập trung nhân lực, máy móc để tưới cà phê tập trung đợt 1.
Với diễn biến thời tiết bất thường như hiện tại, người trồng cà phê ở Đắk Lắk đang đối diện với nguy cơ mất mùa cà phê niên vụ.
2017-2018. Kiên quyết, dũng cảm, vượt khó khăn, tự tin, tự trọng, trung hậu đảm đang.
Đó là khẩu hiệu thể hiện tinh thần thép của cán bộ chiến sĩ nữ đặc công Hải quân 129.
Với tinh thần vượt khó, ý chí quyết tâm cùng nghị lực của mình.
Những người nữ đặc công ngày càng tỏa sáng.
Nơi đâu có các chị là nơi đó tiếng cười hòa lẫn với nỗ lực cống hiến, rèn luyện hết mình.
Luôn hoàn thành trọng trách là lính đặc công tinh nhuệ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lữ đoàn đặc công Hải quân.
Ai đến với Lữ đoàn đặc công Hải quân 126 cũng không khỏi ngỡ ngàng bởi vẻ đẹp rắn giỏi của các nữ chiến sĩ.
Những bông hồng nơi đây.
Tài năng của các chị không phải do bẩm sinh hay năng khiếu.
Mà nhờ vào sự chịu khó luyện rèn khắc nghiệt trên thao trường.
Các chị đều phải trải qua các lớp huấn luyện, tập luyện như võ thuật, chiến thuật, bắn súng, tập bơi hoặc tập lướt ván dưới biển.
Dù mỗi chị một công việc chuyên môn khác nhau, như có chị làm quân y, có chị làm hậu cần.
Nhưng ai cũng đều chung một ý chí, một quyết tâm rèn luyện tốt và hoàn thành trọng trách là một người lính đặc công.
Trong thời gian huấn luyện.
Thì tuy rằng thời gian huấn luyện của chị em ngắn hơn thời gian huấn luyện của nam.
Thế nhưng mà chị em cũng đã đạt được các cái tiêu chí đề ra.
Ví dụ như là huấn luyện bơi.
Thì nam quân nhân có thể bơi được 20 đến 25 km.
Thì chị em phụ nữ chỉ bơi đến từ 1 km đến 2 km thôi.
Đấy là cái chỉ tiêu mà đơn vị đề ra mà chị em cũng đã đạt được cái chỉ tiêu đó.

Súng, võ thuật hay lướt ván là thế mạnh.
Ở mỗi người phụ nữ trong lữ đoàn 126.
Nhưng nổi trội hơn cả về môn lướt ván là nữ quân y Phạm Thị Thùy Dương.
Với giải thưởng huy chương bạc toàn quân và nhiều giải thưởng cao quý khác.
Luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sau một ngày làm việc, tập luyện vất vả.
Chị Dương lại trở về với tổ ấm gia đình.
Trong sâu thẳm trái tim chị, dù công việc có bận đến đâu.
Chị vẫn luôn dành thời gian chăm sóc cho gia đình.
Và hoàn thành thiên chức của người vợ, người mẹ.
Trong công việc lúc đầu tập huấn luyện ấy.
Tôi cũng vì là nữ nhi, con gái nên là cũng sức chịu đựng của giống như đàn ông thì nó yếu hơn.
Nhưng mà tôi cũng cố gắng gọi là rèn luyện hết mình.
Nói chung là tôi đã cố gắng hoàn thành những cái mà khả năng của tôi có.
Để hoàn thành cái công việc của mọi người giao cho.
Đối với nữ đặc công, khó khăn lớn nhất là thể lực.
Bởi thể lực không bền thì sẽ không theo kịp cường độ huấn luyện trên thao trường.
Nhất là những bài tập khó.
Với những bài luyện tập cùng các nam chiến đấu viên đặc công hải quân.
Các chị đã phải vượt qua rất nhiều khó khăn thử thách.
Đối với các đồng chí nữ là cái khó khăn nhất trong quá trình huấn luyện.
Đó là vì cái sức khỏe của các chị em là không được như nam giới.
Cho nên đòi hỏi chúng tôi phải buộc lòng phải thay đổi về phương pháp.
Cũng như nội dung về chương trình.
Chúng tôi không thể áp dụng như các đồng chí nam để huấn luyện.
Các nội dung mà có mang tính cường độ cao.
Chúng tôi phải hạn chế một số cái nội dung có mang tính khó khăn.
Nguy hiểm phức tạp để cho chị em nắm chắc thuần thục.
Sau đó mới đến huấn luyện nâng cao.
Nhưng cũng phù hợp với cái đặc thù của sức khỏe của từng người.
Xen lẫn giữa những nam quân nhân.
Hình ảnh các bóng hồng trong sắc áo lính như nét chấm.
Tạo nên sự mềm mại ở nơi tưởng như chỉ có trông gai, sắt đá này.
Cuộc sống binh nghiệp rèn cho họ ý chí kiên cường.
Nhưng không vì thế mà làm mờ đi sự dịu dàng nữ tính.
Dù công việc khổ luyện vất vả đến đâu.
Nhưng các chị cùng một ý chí phấn đấu hết mình.
Vì sự bình yên của Tổ quốc.
Đó là lý do có người gọi các chị là những bông hồng.
Với nghị lực thép đang tỏa hương, khoe sắc trên thao trường.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Liên Hợp Quốc tuyên bố sử dụng vũ khí hóa học tại Mosul là tội ác chiến tranh.
Phó Tổng thống Mỹ lý giải việc sử dụng email cá nhân vào việc công.
Đây là động thái mới nhất trong một loạt các cảnh báo nhằm vào Hàn Quốc và Mỹ.
Liên quan đến cuộc tập trận quân sự chung thường niên của hai nước này.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời Bộ Ngoại giao nước này nêu rõ.
Quân đội và nhân dân Triều Tiên kiên quyết tăng cường răn đe để phòng vệ, với lực lượng hạt nhân chiến lược là then chốt.
Nhằm chấm dứt hoàn toàn mối đe dọa về một cuộc chiến tranh hạt nhân từ phía Mỹ.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên nhấn mạnh Bình Nhưỡng sẽ đáp trả mọi hành động khiêu khích.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, Hàn Quốc và Mỹ đã bắt đầu cuộc tập trận chung kéo dài 2 tháng mang tên Đại Bàng Non.
Với sự tham gia của tàu sân bay USS Carl Vinson cùng máy bay chiến đấu F-35B của không quân Mỹ.
Phía Bình Nhưỡng luôn cho rằng các cuộc tập trận chung như thế này là bước tổng duyệt cho một cuộc xâm lược Triều Tiên.
Tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt sau khi Bình Nhưỡng phóng thử một tên lửa đạn đạo mới ngày 12 tháng 2, khiến khu vực và thế giới lo ngại.
Liên Hợp Quốc vừa cho biết hiện có 12 người bao gồm cả phụ nữ và trẻ em đang điều trị.
Có khả năng phơi nhiễm các chất độc hóa học ở thành phố Mosul, nơi tổ chức khủng bố IS đang giao tranh với các lực lượng Iraq do Mỹ hậu thuẫn.
Đồng thời khẳng định đây là một tội ác chiến tranh.
Các bác sĩ tại một bệnh viện ở thành phố Ibin lân cận xác nhận đã điều trị cho các bệnh nhân có dấu hiệu tiếp xúc với vũ khí hóa học.
Theo Liên Hợp Quốc, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cùng với các đối tác và nhà chức trách địa phương đã tiến hành kế hoạch ứng phó khẩn cấp.
Nhằm chữa trị an toàn cho đàn ông, phụ nữ và trẻ em có thể bị phơi nhiễm các chất hóa học có độc tố cao.
Điều phối viên nhân đạo Liên Hợp Quốc tại Iraq, bà Liz Render cho rằng nếu như việc sử dụng vũ khí hóa học được xác nhận.
Thì đây là sự vi phạm nghiêm trọng luật nhân đạo quốc tế, bất kể mục tiêu tấn công là ai.
Is hiện chiếm giữ phần lớn khu vực phía tây Mosul và đã có những lần sử dụng vũ khí hóa học trong các cuộc giao tranh với các lực lượng Iraq hơn 2 năm qua.
Ngày 17 tháng 10 năm 2016, các lực lượng Iraq với sự hỗ trợ của Liên quân quốc tế chống khủng bố do Mỹ đứng đầu đã bắt đầu chiến dịch quy mô lớn nhằm giành lại Mosul.
Đây là thành phố lớn thứ hai của Iraq và là thành trì chủ chốt cuối cùng của IS tại quốc gia Trung Đông này.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence vừa khẳng định không làm gì sai trái khi sử dụng email cá nhân vào việc công khi còn làm thống đốc bang Indiana.
Ông Pence nhấn mạnh không thể so sánh việc sử dụng email cá nhân và việc công của ông khi còn là thống đốc bang Indiana.
Với vụ bê bối thư điện tử cá nhân của bà Hillary Clinton trong thời gian bà là Ngoại trưởng Mỹ.
Phát biểu trong chuyến thăm bang Wisconsin, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence nêu rõ ông luôn tuân thủ luật pháp bang Indiana và đã chuyển giao đầy đủ thư điện tử cá nhân vào kho lưu trữ của chính quyền bang.
Theo tiết lộ của tờ Indianapolis Star của Mỹ, ông Pence khi còn là thống đốc bang Indiana đã dùng hòm thư điện tử cá nhân để thảo luận những vấn đề nhạy cảm và cả các vấn đề an ninh quốc gia.
Tài khoản thư điện tử này của ông Pence đã bị.
ông pence đã bị tin tặc tấn công hồi tháng sáu năm ngoái
Ngoài ra, kẻ tấn công còn gửi thư tống tiền cho ông.
Ngay sau đó, ông Pence đã thiết lập một tài khoản thư điện tử mới.
Tòa phúc thẩm Thái Lan vừa đưa ra phán quyết y án tử hình đối với Dolin và Windotun, công dân Myanmar, bị cáo buộc sát hại hai du khách người Anh tại Thái Lan hồi năm 2000.
Phán quyết này đã vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của người dân Myanmar, cho rằng Jolin và Win Jotun không phải hung thủ sát hại du khách Anh.
Nhiều người dân thành phố Yangon đã tập trung để biểu tình phản đối phán quyết của tòa án Thái Lan.
Những người biểu tình cũng cáo buộc cảnh sát nước láng giềng sai sót trong quá trình xử lý chứng cứ và tra tấn các nghi phạm, đồng thời kêu gọi chính phủ Myanmar hành động nhằm giúp đỡ công dân của mình.
Hồi tháng 9 năm 2014, cảnh sát phát hiện thi thể hai du khách người Anh, Hannah Winter-Rist, 23 tuổi, và David Miller, 24 tuổi, trên một bãi biển ở đảo du lịch Koh Tao của Thái Lan.
Hơn một năm sau đó, Thái Lan đã tuyên án tử hình đối với hai nghi phạm Jolin và Win Jotun.
Vốn là lao động nhập cư từ Myanmar.
Công ty SpaceX đang lên kế hoạch chở hai hành khách bay quanh mặt trăng và đến không gian xa, nơi con người chưa từng tới trước đây vào năm 2000.
Hãy cùng xem họ sẽ làm thế nào để thực hiện điều phi thường này.
Hai hành khách sẽ đi 644.000 km xung quanh và xa hơn mặt trăng trong sứ mệnh 7 ngày trước khi về trái đất.
Trước khi tập huấn cho sứ mệnh, mỗi hành khách giấu tên sẽ trải qua một loạt kiểm tra sức khỏe và thể chất.
Các hành khách sẽ du hành trên tàu Crew Dragon của SpaceX bay vào quỹ đạo nhờ tên lửa đẩy Falcon Heavy nhiều tầng.
Tầng đầu đang được thiết kế của Falcon gồm 3 tên lửa tái sử dụng cho lực đẩy 2,2 triệu Newton.
Sau khi tách ra, tên lửa trung tâm đẩy khoang chở khách vào quỹ đạo, nơi nó tiếp tục hành trình.
Tỷ phú Elon Musk, ông chủ SpaceX cho biết các hành khách sẽ tập huấn cho trường hợp khẩn cấp.
Tuy nhiên, tàu vũ trụ Crew Dragon vẫn đang được phát triển chủ yếu lái tự động.
Phi hành đoàn có thể theo dõi hành trình theo thời gian thực, điều chỉnh nhiệt độ và quan sát qua một trong bốn cửa sổ của tàu.
Tàu vũ trụ sẽ bay ngang qua bề mặt mặt trăng trước khi đi xa hơn vào không gian, nơi con người chưa từng tới.
Sau đó tàu sẽ sử dụng lực hấp dẫn của mặt trăng để quay về trái đất.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.